Theo thống kê, 70% lượng khói bụi gây ô nhiễm không khí tại Hà Nội là do hoạt động giao thông.
Bên cạnh đó, vấn đề kẹt xe do lượng phương tiện tham gia giao thông tăng mạnh cũng ngày càng trở nên trầm trọng.
Chính vì vậy, Hà Nội cần phải triển khai nhiều giải pháp để xây dựng một thành phố xanh trong tương lai.
Với các phương tiện giao thông giảm thiểu khí thải độc hại, không khói bụi và tiếng ồn như các loại phương tiện chạy bằng xăng dầu như hiện nay.
Hiện thành phố Hà Nội có hơn 5,2 triệu xe gắn máy, nửa triệu ô tô, chưa kể khoảng 1,2 triệu phương tiện từ các tỉnh, thành phố khác tham gia giao thông trên địa bàn.
Với số lượng phương tiện trên, dự báo năm 2030, Hà Nội sẽ có khoảng 2 triệu ô tô, 7,5 triệu xe gắn máy.
Trong khi quỹ đất cũng như nguồn vốn đầu tư cho mở rộng đường, xây dựng mới rất eo hẹp.
Có thể nói là cái mức độ.
Đô thị hóa nó đang vượt cái khả năng giải quyết của chúng ta đối với những vấn đề mà liên quan đến hạ tầng.
Ví dụ vấn đề ùn tắc giao thông và một vấn đề cũng rất đặc biệt nữa là vấn đề môi trường, trong đó có rác thải cũng như là môi trường không khí.
Chính vì vậy, một trong những giải pháp căn bản để Hà Nội giải quyết bài toán ùn tắc giao thông.
Là tập trung phát triển vận tải hành khách công cộng như xe buýt.
Đường sắt trên cao.
Để kết nối giữa các khu trung cư với các bãi đỗ xe, ga tàu điện, xe buýt là vấn đề quan trọng.
Giải pháp sử dụng xe đạp điện di chuyển trong nội đô thành phố là phương án tối ưu.
Thứ nhất là thân thiện môi trường.
Thứ nhất là do công nghệ pin.
Công nghệ pin của chúng tôi là pin từ lõi carbon.
Do đó là nó khi vòng đời của xe hết thì nó không nguy hiểm đến môi trường.
Thứ hai là sử dụng điện.

Cái lượng khí thải carbon do các phương tiện cá nhân như là xe hơi, xe máy gây ra.
Phương tiện xe đạp sử dụng nhiên liệu là sạc điện và pin nên tiết kiệm nhiên liệu.
Hạn chế xả thải ra môi trường, hạn chế khói bụi.
Thứ hai, xe đạp điện có thể di chuyển 8 đến 10 km.
Có thể mang đến văn phòng, mang về nhà để di chuyển đến địa điểm khác.
Rất thuận lợi.
Kinh nghiệm từ nhiều thành phố lớn trên thế giới như Paris.
Paris, Barcelona, Amsterdam đã đạt được thành công do đều đầu tư lớn để phát triển hệ thống xe đạp công cộng.
Hà Nội cũng đang phấn đấu đến năm hai nghìn.
Ở khu vực nội đô, 80% người dân khi dừng xe gắn máy.
Có thể tiếp cận các điểm dừng phương tiện công cộng với quãng đường dưới 500 mét.